Hà Nội còn rất nhiều lợi thế khác so với Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai. Khi các tỉnh này bùng dịch, nguồn vaccine vẫn rất khan hiếm, tốc độ phủ vaccine chậm nên hiệu quả miễn dịch cộng đồng cũng theo đó mà giảm đi. Hà Nội thì khác, nhờ số lượng vaccine về liên tục. Hà Nội thì khác, nhờ số lượng vaccine về liên tục nên việc bao phủ vaccine trong một thời gian ngắn đã giúp Hà Nội đang có miễn dịch cộng đồng cao để đủ sức chống lại đại dịch vào thời điểm hiện tại.
Hầu hết F và F1 ở Hà Nội đã được tiêm vaccine nên khi nhiễm virus sẽ mắc bệnh nhẹ hoặc không có biểu hiện gì.
Theo số liệu của Bộ Y tế ngày 17 tháng 11, cả thủ đô chỉ có 11 ca phải thở oxy.
Mà chúng ta cũng đã chấp nhận thực tế rằng việc theo đuổi mục tiêu Zero Covid là hoàn toàn bất khả thi.
Với ngần đó vũ khí ở trong tay, lãnh đạo Hà Nội không cần phải ngần ngại để mạnh dạng cho phép điều trị F không triệu chứng và cách ly F1 tại nhà.
Đó chính là đang tự làm khó chính mình.
F F1 không chỉ sống vì Covid 19, họ còn có các bệnh khác, còn có bố mẹ già, con nhỏ cần chăm sóc.
Họ cũng có những vấn đề kinh tế, đời sống và sức khỏe tâm lý cần được quan tâm, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thu Anh nhận định.
Cái sai của thành phố Hồ Chí Minh khi đó dù đáng tiếc.
Nhưng có thể hiểu được khi mà tp hcm áp dụng đúng cách làm cũ mà chúng ta đã thực hiện từ đầu đại dịch.
Vì có một thành phố Hồ Chí Minh đi trước và trả giá đắt để rút ra kinh nghiệm từ những sai lầm.
Chính là để những địa phương khác trong cả nước có thể mua được bài học đó miễn phí, để tránh phải trả giá cho những sai lầm tương tự.
Vậy mà bây giờ khi mà chính phủ đã chuyển sang chiến lược thích ứng an toàn, linh hoạt với Covid-19, Hà Nội vẫn yêu cầu cách ly tập trung F1.
Những gì đã xảy ra ở miền Nam cho thấy F F1 vẫn có thể tử vong.
Hoặc chịu các hậu quả về sức khỏe, không phải vì Covid-19 mà có thể do các bệnh khác nhưng không được cấp cứu kịp thời.
Đấy là chưa kể việc lãng phí nguồn lực trong việc cách ly tập trung F1 và điều trị F triệu chứng nhẹ.
Trong khi họ đã tiêm vaccine là lãng phí nguồn nhân lực, tải lực một cách không cần thiết.
Quý vị và các bạn thân mến, những bài học về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Không chỉ về cách thức điều trị bệnh nhân, phương pháp tổ chức phòng chống, mà còn cả về năng lực y tế của nước ta.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Trong đại dịch chúng ta test để tìm virus, nhưng virus đã test lại cả hệ thống chúng ta.
Đó là ví von của Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Nguyễn Kim Sơn khi trả lời chất vấn của đại biểu.
Về bài học cho ngành giáo dục trong bối cảnh dịch bệnh trên diễn đàn Quốc hội được nhiều người đồng tình.
Kể từ ngày 23 tháng 1 năm 2020, khi hai ca bệnh COVID-19 đầu tiên xuất hiện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đến ngày 18 tháng 11, trải qua 4 đợt dịch, Việt Nam đã ghi nhận hơn 1 triệu bệnh nhân COVID-19.
Trong đó có hơn 23 người.
Đã tử vong. Song, sự mất mát không dừng lại ở những con số.
Những thiệt hại về kinh tế, sức khỏe, tâm lý của người dân do cuộc sống bị đảo lộn vì đại dịch.
Tới nay vẫn chưa thể thống kê hết được.
Là người công tác trong ngành y tế tp hcm, tâm dịch nóng nhất của cả nước.
Bà Phạm Khánh Phong Loan, trưởng ban quản lý an toàn thực phẩm tp hcm.
nói trước Quốc hội rằng con số mất mát, hy sinh có thể không chỉ là hơn 20.000 người đã được thống kê.
Tính đến thời điểm bà Lan nói trước Quốc hội, đây chỉ mới là về Covid-19.
Bà Phong Lan chia sẻ và nói thêm, rất nhiều người dân, nhiều bệnh nhân đã không được chăm sóc y tế tốt.
Trong giai đoạn Covid-19, có thể cũng gián tiếp ra đi vì Covid-19.
Tất cả những gì chúng ta đã phải trả giá trong thời gian vừa qua là hệ quả để lại của hệ thống y tế chưa đủ mạnh.
Bà Phong Lan nói và chỉ ra rằng cả hệ thống y tế cơ sở lẫn năng lực điều trị của ngành y tế đều rất yếu.
Bà chia sẻ bản thân làm đại biểu Quốc hội tới nay đã ba nhiệm kỳ.
Và nhiệm kỳ nào cũng chứng kiến việc chỉ một số ít địa phương.
Chi đủ 30% ngân sách cho y tế dự phòng theo quy định.
Dù tỷ lệ 30% này là không đủ và cơ chế phân bổ theo địa giới hành chính.
chứ không theo quy mô dân cư đầy bất cập.
Sự thiếu đầu tư cùng với cơ chế chính sách đối với y tế cơ sở chấp vá và thay đổi liên tục.
Như việc giao các trung tâm y tế và bệnh viện trên địa bàn quận huyện cho các cơ sở y tế quản lý.
Đã khiến hệ thống y tế cơ sở què quặt và trở nên thiếu hiệu quả.
Trong khi đó, cũng theo bà Phong Lan, lực lượng y tế tư nhân lại bị bỏ quên trong phòng chống dịch.
Những phân tích của bà Phong Lan cũng được chính Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Trong báo cáo về kinh tế xã hội trước Quốc hội.
Năng lực y tế, nhất là ở cấp cơ sở còn nhiều hạn chế bất cập.
Dẫn đến quá tải ở một số địa phương và số ca tử vong cao trong giai đoạn đầu.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thành Long cũng thừa nhận tình trạng nhiều địa phương.
Không cấp đủ 10 20 triệu đồng cho các trạm y tế theo quy định.
Với sự đầu tư như vậy, thật khó tránh tình trạng chỉ chưa tới một nửa số trạm y tế.
Hiện có đáp ứng được 80 các dịch vụ y tế cơ bản của tuyến xã.
Trong phiên chất vấn tại Quốc hội vừa qua, trả lời về kinh nghiệm được rút ra sau 2 năm chống dịch.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã khẳng định bài học kinh nghiệm đầu tiên chính là tiếp cận toàn dân.
Trong chống dịch, nghĩa là lấy người dân là trung tâm, là chủ thể trong phòng chống dịch.
Chúng ta cũng đã biết có hàng ngàn tỷ đồng đã được người dân doanh nghiệp.
Gửi tới các quỹ phòng chống covid mười chín hay quỹ vaccine khi được kêu gọi.
Mỗi khi có một địa phương nào bùng dịch, cả nước lại có một phong trào hướng về với rất nhiều sự giúp đỡ.
Những kết quả của Việt Nam trong thời gian qua chính là nhờ sự đồng lòng nhất trí.
Trong việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Sức mạnh của người dân là rất lớn, đó chính là điều được nhiều người đúc kết và cần mãi phát huy.
Để ứng phó với không chỉ những biến thể của dịch bệnh trong tương lai.
Bài học từ đại dịch đối với hệ thống y tế không phải là điều khó nhận thấy.
Xong, hoàn thiện hay nâng cao.
Năng lực y tế cơ sở, theo người đứng đầu ngành y tế, vẫn là câu chuyện của tương lai.
Quý vị và các bạn thân mến, như vậy sau đợt dịch thứ tư, nhiều khó khăn và đau thương.
Đảng bộ, các cấp ngành và cả người dân đều đã rút ra cho mình nhiều bài học đắt giá.
Tháng 11 của năm 2021 khác với tháng 7 của năm 2021, chúng ta đã có vaccine.
Chúng ta đã có thuốc điều trị COVID-19, chúng ta không bị quá tải y tế.
Nên xin đừng tự làm khó và tự làm khổ chính mình.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và gặp lại.